Tại tỉnh Bình Phước, sau 9 ngày kiên trì sử dụng các biện pháp nghiệp vụ truy xét đối tượng.
Công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước và công an huyện Đắk Rông, tỉnh Đắk Nông.
Đã bắt giữ được đối tượng Mai Văn Hiến, thường trú thôn Trấn Lữ, xã Ninh Vân, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Nghi can trong vụ án hiếp dâm, cướp tài sản xảy ra vào rạng sáng ngày 22 tháng 10 năm nay.
Tại thôn 2 xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng.
Mai Văn Hiến bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Bon Rút, xã Quảng Sơn, huyện Đắk Rông, tỉnh Đắk Nông.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào khoảng hơn 2 giờ ngày 22 tháng 10.
Mai Văn Hiến đột nhập vào một căn nhà tại thôn 2, xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Trong nhà chỉ có một người phụ nữ và con trai đang ngủ.
Sau khi đột nhập vào trong nhà, Mai Văn Hiến trói hai mẹ con chị này lại và đe dọa.
Tiếp đó Mai Văn Hiến thực hiện hành vi hiếp dâm người phụ nữ và chiếm đoạt được hai điện thoại di động.
Triệu đồng, một nhẫn vàng, một lắc đeo tay rồi bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, Hiến đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết Mai Văn Hiến còn đang bị công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình ra thông báo truy tìm.
Vì có liên quan đến vụ án hiếp dâm người dưới 16 tuổi xảy ra ngày 30 tháng 6 năm nay.
Hiện đối tượng đã được đưa về công an huyện Bù Đăng để tiếp tục phục vụ công tác điều.